Chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã long trọng tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Bình.
Phát động thi đua và Tết trồng cây xuân Đinh Dậu 2013.
Dự lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương khẳng định.
Kim Bình đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Đối với những giá trị lịch sử văn hóa to lớn của khu di tích lịch sử Kim Bình trong việc giáo dục truyền thống yêu nước.
Chủ nghĩa yêu nước, chủ nghĩa anh hùng cách mạng, tinh thần đoàn kết dân tộc, ý thức tự lực tự cường.
Cổ vũ toàn Đảng, toàn quân, toàn dân thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Đảng.
Đây là niềm vinh dự, tự hào và cũng là trách nhiệm lớn lao đối với Đảng bộ và nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa, lịch sử của khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Bình.
Góp phần quan trọng trong việc xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Đồng chí Phạm Minh Chính đã trao bằng xếp hạng di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Bình cho lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang.
Tham gia Tết trồng cây năm 2017 và tặng quà cho một số gia đình chính sách, người có công với cách mạng trên địa bàn xã Kim Bình, huyện Chiêm Hóa.